Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2016-2021 các tỉnh Ninh Bình, Quảng Bình, Thái Bình và Thái Nguyên.
Đã thực hiện quy trình miễn nhiệm và bầu bổ sung các chức danh lãnh đạo Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân các tỉnh này.
Sáng 9 tháng 12 tại kỳ họp thứ 21 Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Bình khóa 14, nhiệm kỳ 2016-2021, tiếp tục ngày làm việc thứ ba.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã tiến hành bỏ phiếu bầu ông Phạm Quang Ngọc, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giữ chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Ông Phạm Quang Ngọc sinh năm 1973, quê ở xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, có trình độ chuyên môn tiến sĩ, trình độ chính trị cao cấp.
hội đồng nhân dân tỉnh ninh bình tiếp tục thực hiện quy trình miễn nhiệm chức danh phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh khóa mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tại kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình khóa 17 đã tiến hành thực hiện công tác nhân sự.
Bầu bổ sung 3 Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 gồm các đồng chí Đoàn Ngọc Lâm.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Tỉnh ủy, Hồ An Phong, Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Du lịch, Phan Mạnh Hùng, Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tài chính.
Cũng tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình miễn nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 đối với hai đồng chí.
Miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình với một đồng chí.
Tại ngày làm việc thứ ba kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Bình khóa 16, nhiệm kỳ 2016-2021.
Các đại biểu dự kỳ họp đã tiến hành bầu bổ sung các chức danh lãnh đạo Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Với đa số phiếu tán thành, ông Đặng Thanh Giang, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Dân vận Tỉnh ủy.
Được bầu vào chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, ông Lại Văn Hoàn, tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy Tiền Hải.
Và bà Trần Thị Bích Hằng, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh được bầu vào chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình. Ngày 9.
Tháng 12, tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên khóa 13 đã chính thức khai mạc.
Kỳ họp sẽ xem xét thảo luận nhiều nội dung quan trọng và có tác động lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Qua đó nhằm cụ thể hóa các mục tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 20, nhiệm kỳ.
Hai mươi hai nghìn hai mươi năm, dự kiến sẽ có 35 nghị quyết được thông qua.
Kỳ họp cũng tiến hành bầu các chức danh chủ chốt của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Nhằm kiện toàn bộ máy chính quyền sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 20.
Và là bước chuẩn bị về nhân sự cho cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026.